với thủ đoạn đó từ tháng mười một năm hai nghìn mười tám đến tháng ba năm hai nghìn mười chín
Ba đối tượng Võ Đình Sang, Lương Bảo Diệp cùng chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và Nguyễn Đình Trà, chú quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
rút mười bảy thẻ tiến dụng chiếm đoạt trên chín trăm linh một triệu đồng của ngân hàng việt nam thịnh vượng
Theo dõi các thẻ tín dụng đã giao cho khách hàng. Trà đã nói với Sang tìm cách làm giả chứng minh nhân dân và làm lại được số điện thoại của khách hàng đã đăng ký làm thẻ tín dụng để rút tiền của ngân hàng. Sau đó Sang về lại Đắk Lắk và tìm được mối làm chứng minh nhân dân giả. Với thủ đoạn đó, từ tháng 11 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, ba đối tượng đã móc nối làm giả giấy chứng minh nhân dân của 17 người, rút 17 thẻ tín dụng, chiếm đoạt trên 901 triệu đồng của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng. Ngoài ra, khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra còn thu giữ trên 500 thẻ tín dụng các loại.
Bị phát hiện có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Lê Văn Cử, chú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Qua làm việc đã xác định đây là đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Vào ngày 18 tháng 10, tổ tuần tra của công an phường Thọ Quang phát hiện Cử có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Nên mời về cơ quan làm việc.
Qua đấu tranh, Cử khai nhận để có tiền sử dụng ma túy và ăn chơi.
Đối tượng thường xuyên lân la đến những khu dân cư trên địa bàn quận Sơn Trà để trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của Cử là lợi dụng người dân lơ là mất cảnh giác thì đột nhập vào nhà lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Không chỉ có trộm cắp nhà dân, Cử còn trộm cắp tài sản ở những tàu cá đậu ở âu thuyền Thọ Quang.
Số tài sản trộm cắp được Cử cầm cố để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Đối tượng Phạm Trần Anh Khoa, trú tại phường 1 thành phố Đà Lạt.
Bị công an thành phố Đà Lạt truy nã đặc biệt với tội danh cướp tài sản.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ khi đang lẩn trốn trong quán internet.
Trước đó vào ngày 20 tháng 8 năm 2018, Khoa cùng 8 đối tượng đều là những kẻ lang thang bụi đời đến siêu thị Bixi Đà Lạt chơi.
Thấy em Cao Hoàng Vũ, chú tại huyện Di Linh có nhiều tiền, nhóm của Khoa bàn nhau sẽ chặn đánh cướp tiền.
Khoa đã dùng dao do đồng bọn đưa cho khống chế em Cao Hoàng Vũ.
Để đồng bọn móc túi lấy của em Cao Hoàng Vũ 20 triệu đồng và một điện thoại.
Số tiền cướp được cả.
Cùng nhau đi chơi tại thành phố Nha Trang và tiêu xài hết.
Biết bị công an thành phố Đà Lạt truy nã, Khoa lẩn trốn trong các quán internet đến chiều ngày 22 tháng 10 năm 2019.
Thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng bắt theo quyết định truy nã.
Quá trình bắt giữ Khoa, các trinh sát thu được một bình xịt hơi cay.
Được biết, đồng bọn của Khoa hiện đã có hai đối tượng bị bắt giữ.
Liên quan đến vụ triệt phá đường dây đánh bạc gần 10.000 tỷ đồng.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam với Nguyễn Hoàng Long.
Sinh năm 1980, trú quận 7, tp Hồ Chí Minh, là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc này cùng 12 đối tượng khác.
Qua công tác trinh sát quản lý địa bàn đối tượng, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện nhóm đối tượng do Nguyễn Hoàng Long cầm đầu.
Tổ chức cá độ bóng đá, số đề, đá gà qua trang mạng internet www.bong88.com có máy chủ đặt ở nước ngoài.
Giao diện website thể hiện nhiều ngôn ngữ khác nhau.
Trong đó có tiếng Việt.
Căn cứ kết quả đấu tranh chuyên án, ngày 8 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Và công an các đơn vị địa phương tổ chức phá án bắt quả tang, thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Quyết định tạm giữ khám xét 11 đối tượng ở tp hcm.
Vật chứng thu giữ gồm số tiền hơn 5 tỷ đồng, 5 máy vi tính, 3 máy tính bảng, 12 điện thoại di động, 3 thẻ ATM và nhiều đồ vật, tài liệu liên quan khác.
Một vụ.
Vận chuyển hơn 500 kg thịt lợn, bao gồm lợn ốm và lợn đã mổ bỏ nội tạng, đang bốc mùi hôi thối, vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện xử lý.
Tại xã Định Trung, thành phố Vĩnh Yên, phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh kiểm tra phát hiện xe ô tô do Nguyễn Quang Hùng, chú thành phố Vĩnh Yên điều khiển, vận chuyển 6 con lợn.
Trong đó có hai con lợn còn sống có biểu hiện ốm yếu, nghi mắc bệnh truyền nhiễm và bốn con lợn đã chết có trọng lượng 560 kg đã được mổ bỏ nội tạng, đang bốc mùi hôi thối.
Lái xe kiêm chủ hàng Nguyễn Quang Hùng không xuất trình được giấy tờ, thủ tục liên quan đến nguồn gốc số động vật, sản phẩm động vật trên.
Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh đã phối hợp với trạm chăn nuôi và thú y thành phố Vĩnh Yên, chính quyền xã Định Trung tiêu hủy toàn bộ số động vật, sản phẩm động vật trên theo quy định. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng.